Bệnh Whitmore là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cấp tính do vi khuẩn gram âm tính có tên là Burkholderia pseudomallei gây nên. Bệnh do bác sĩ Alfred Whitmore mô tả năm 1912 tại Miến Điện, từ đó lấy tên là Whitmore. Vi khuẩn này sống trên bề mặt nước và trong đất, đặc biệt là bùn đất, lây sang người qua vết trầy xước trên da hoặc qua đường hô hấp khi hít phải các hạt bụi đất hoặc giọt nước li ti trong không khí có chứa vi khuẩn, nhất là vào mùa mưa. Người nhiễm bệnh Whitmore có tỷ lệ tử vong từ 40 đến 60%. Trường hợp nhiễm khuẩn cấp có thể tử vong trong vòng một tuần kể từ khi phát bệnh.
Cách suy nghĩ về bệnh phải được hiểu đúng là do vi khuẩn có thể làm hoại tử và chết các mô trong cơ thể.
Ở da thì viêm loét hay áp xe, ở phổi thì gây viêm phổi, trong máu thì gây nhiễm trùng máu.
Hầu hết các ca nhiễm vi khuẩn Whitmore xuất phát từ các nguyên nhân phổ biến bao gồm.
Người bệnh từng hít phải bụi bẩn hoặc nước mưa có chứa vi khuẩn Whitmore.
Vết trầy xước trên da khi tiếp xúc với nguồn nước bị ô nhiễm, chứa hóa chất, chất thải, nhiều nhất ở vùng ao hồ, đầm lầy, đồng ruộng.
Đường xâm nhập vào cơ thể người của vi khuẩn thường gặp nhất là qua da bị trầy xước.
Những người thường xuyên tiếp xúc với đất và nước bị nhiễm khuẩn.
Nhưng không sử dụng bảo hộ lao động phù hợp là đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh lý này.
Ngoài ra, người mắc bệnh còn do hít phải những hạt bụi có chứa vi khuẩn hay dùng nước uống.
Ăn những thực phẩm có chứa vi khuẩn chưa được xử lý đúng cách.
Bệnh rất hiếm khi lây truyền từ người sang người hoặc từ động vật sang người qua đường không khí.
Vì thế bệnh thường không bùng phát thành dịch hay là đại dịch.
Người mắc bệnh Whitmore thường có dấu hiệu sốt cao, đau dạ dày, đau ngực, viêm mang tai.
Rất giống với quai bị, đau cơ khớp, đau đầu và co giật.
Bệnh Whitmore biểu hiện ở các vị trí khác nhau nên dấu hiệu và triệu chứng cũng khác nhau.
Nhiễm trùng phổi.
Tác động của nhiễm trùng phổi có thể từ viêm phế quản nhẹ đến viêm phế nặng.
Với các triệu chứng như là sốt, nhức đầu, chán ăn, ho, khó thở, đau ngực và đau nhức cơ.
Nhiễm trùng cục bộ.
Đau hoặc sưng ở một vùng nhất định, khu trú, chẳng hạn như tuyến mang tai.
Nơi thường liên quan nhất với quai bị, nằm bên dưới và phía trước tai.
Nhiễm trùng trên da.
Viêm mô tế bào với các dấu hiệu đau hoặc sưng, loét và áp xe kèm theo sốt và đau cơ.
Nhiễm trùng máu.
Nếu vi khuẩn Whitmore xâm nhập vào máu sẽ gây nên tình trạng nhiễm trùng máu với các triệu chứng gồm.
Sốt cao rét run, đau đầu, đau họng, khó thở, đau vùng bụng trên, tiêu chảy, đau khớp và đau cơ.
Vết loét có mủ trên da.
Nhiễm trùng lan tỏa.
Vết loét hình thành ở nhiều cơ quan khác nhau, rải rác trên cơ thể, sụt cân, đau đầu, co giật.
Đau ở các bộ phận khác nhau như là ngực, dạ dày, cơ và khớp.
Việc chẩn đoán Whitmore được thực hiện dựa trên các xét nghiệm vi sinh học trong máu, nước tiểu, đờm.
Hoặc tại phần da bị tổn thương.
Xét nghiệm máu rất hữu ích để phát hiện sớm các trường hợp cấp tính của Whitmore.
Nhưng khi kết quả âm tính thì vẫn chưa thể hoàn toàn loại trừ.
Do đó, khi nghi ngờ nhiễm bệnh Whitmore cần đến cơ sở y tế để được tư vấn, phát hiện và điều trị kịp thời.
Đối với các thể bệnh nhẹ, khuyến cáo dùng các loại kháng sinh theo chỉ định của bác sĩ.
Nếu có biểu hiện của Whitmore phổi, cấy vi khuẩn vẫn còn dương tính sau 6 tháng.
Cần xem xét đến việc phẫu thuật cắt bỏ thùy phổi để loại bỏ các áp xe phổi.
Nếu không điều trị, bệnh Whitmore sẽ dẫn tới tử vong.
Khi điều trị bằng kháng sinh, các tình trạng nghiêm trọng của bệnh có cơ hội hồi phục 50%.
Nhưng tỷ lệ tử vong chung vẫn còn cao, khoảng 40%.
Để phòng bệnh Whitmore, đảm bảo vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Đặc biệt là trước và sau khi chế biến thức ăn, sau khi đi vệ sinh, sau khi đi làm ruộng, trước khi ăn.
Thực hiện ăn chín, uống nước đun sôi để nguội, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không giết mổ, ăn thịt động vật, gia súc, gia cầm bị ốm chết.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với đất, nước bẩn, đặc biệt tại những nơi bị ô nhiễm nặng.
Không tắm gội, bơi, ngụp lặn ở các ao, hồ, sông gần nơi bị ô nhiễm.
Sử dụng đồ bảo hộ lao động như là giày, ủng, găng tay.
Đối với những người thường xuyên làm việc ngoài trời, tiếp xúc với đất và nước bẩn.
Khi có vết thương hở, vết loét hoặc vết bỏng, cần tránh tiếp xúc với đất hoặc nước có khả năng bị ô nhiễm.
Nếu bắt buộc phải tiếp xúc thì sử dụng băng chống thấm và cần được rửa sạch đảm bảo vệ sinh.
Những người có bệnh nền như là tiểu đường, bệnh gan, thận, phổi mạn tính, suy giảm miễn dịch.
Cần được chăm sóc bảo vệ các tổn thương để ngăn ngừa nhiễm khuẩn.
Khi nghi ngờ nhiễm bệnh, cần đến cơ sở y tế được tư vấn, khám phát hiện và điều trị kịp thời.